Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định tuyên án đối với bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Cùng 6 đồng phạm trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng của PVN vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Trước đó, bị cáo Đinh La Thăng đã bị tuyên phạt 13 năm tù ở một phiên tòa khác.
Cùng tội danh, ông Nguyễn Xuân Sơn, cựu phó tổng giám đốc bị phạt 30 tháng tù.
Ninh Văn Quỳnh, cựu kế toán trưởng, 7 năm tù.
Các cựu thành viên hội đồng thành viên PVN là Vũ Khánh Trường bị phạt 5 năm.
Phan Đình Đức mười năm tháng cải tạo không giam giữ.
Nguyễn Thanh Liêm 22 tháng cải tạo không giam giữ.
Nguyễn Xuân Thắng 22 tháng tù.
Riêng ông Ninh Văn Quỳnh còn bị phạt 16 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp mức án là 23 năm.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc ông Đinh La Thăng phải bồi thường 600 tỷ đồng cho PVN.
Ông Ninh Văn Quỳnh bồi thường 100 tỷ đồng.
Ông Vũ Khánh Trường 40 tỷ đồng.
Các bị cáo còn lại mỗi người 15 tỷ đồng.
Lại thêm một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet có quy mô hàng trăm tỷ đồng bị triệt phá.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Đã bắt giữ 5 nghi can trong đường dây để mở rộng điều tra vụ án.
Sau một thời gian điều tra xác lập chuyên án này, từ sáng ngày 28 tháng 3 đến chiều tối ngày 29 tháng 3.
Lực lượng công an chia làm nhiều mũi, đồng loạt bắt, khám xét khẩn cấp 5 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại nơi ở của đối tượng Nguyễn Văn Thông, sinh năm 1977, ngụ quận 11.
Công an đã thu giữ nhiều máy móc, sổ sách, tài liệu, chứng từ điện tử và các thiết bị liên quan đến hoạt động cờ bạc trong đường dây này.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định đường dây cờ bạc này hoạt động một thời gian dài cho đến nay.
Số tiền giao dịch đánh bạc hàng trăm tỷ đồng.
Các đối tượng cầm đầu sẽ tổ chức đánh bạc trên trang web bóng88.com.
Con bạc khi tham gia vào mạng lưới này sẽ được cung cấp một khoản tiền nhất định để tham gia cá độ.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được các lực lượng chức năng triệt phá thành công.
Tại khu vực xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt gồm Vũ Văn Tuyên và Nguyễn Đăng Thuận.
Tăng vật thu giữ gồm 1.200 g ma túy đá, 50 g heroin, 11.000 viên ma túy tổng hợp, 4 điện thoại di động và một số vật chứng có liên quan.
Mâu thuẫn trong lúc uống rượu dẫn tới ẩu đả khiến hai người trọng thương.
Vụ việc vừa xảy ra tại khu vực Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 3, Trần Trung Hiếu 31 tuổi ngồi uống rượu cùng Lê Minh Hải 36 tuổi và một số người khác ở Kim Mã, Ba Đình.
Do uống rượu say, giữa Hiếu và Hải xảy ra mâu thuẫn, lời qua tiếng lại.
Không kiềm chế được bản thân, Hiếu đã dùng dao nhọn mang theo đâm hai nhát vào bụng và ngực của Hải khiến người này gục tại chỗ.
Thấy Hải bị đâm, các đối tượng đi cùng Hải cũng dùng dao và tuyếp sắt đuổi đánh Hiếu.
Hiếu bỏ chạy đến trước trụ sở công an phường Thành Công thì bị đánh gục.
Công an quận Ba Đình đã bắt giữ Trần Trung Hiếu để tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ dùng xăng đốt làm hai phụ nữ bị bỏng nặng xảy ra tại phòng trọ thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào ngày 20 tháng 3 vừa qua.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã bắt được hai đối tượng gây án.
Sau khi tổ chức khám nghiệm hiện trường và thu thập cái thông tin ban đầu thì phòng hình sự xác định đây là một cái vụ sử dụng xăng để đốt người, giết người.
Tính chất và hậu quả là rất nghiêm trọng, hai nạn nhân bị bỏng rất nặng, 95% cơ thể, hiện thì đang hôn mê.
Với tính chất như vậy thì xác định là đây là vụ án giết người, cho nên là cơ quan điều tra PC45 đã ra ngay một cái quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người và huy động lực lượng để tổ chức điều tra.
6 ngày tích cực thu thập các tài liệu điều tra thì đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Cơ quan điều tra đã đủ căn cứ để khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Tiến Định ở phường Khai Quang, Vĩnh Yên, là đối tượng có hành vi sử dụng xăng để đốt giết chị Hiền và chị Mơ.
Ngày 27 tháng 3 năm 2018, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Tiến Định về tội giết người.
Tuy nhiên cùng ngày, Dương Tiến Định có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy nên bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại cơ quan công an, Dương Tiến Hình đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Mình chỉ là để dọa Hiền với Mơ thôi, thì em có lấy cái chai xăng này.
Em đội lên người, em đội sau gáy này.
Dội lên đấy xong Mơ không phản ứng gì cả, không nói gì.
Thì em nghĩ bực quá nó dọa thế.
Nó không sợ thì em lại dội thêm một lần nữa.
Rủ thêm một ít nữa.
Nó cũng không nói gì, em dội như người hiền.
Thì cái lửa trên cái giấy nó vẫn cháy ấy, em bị bóp lại để nó tắt.
Nó tắt rồi còn cái than không, nó nóng quá em thả tay ra.
Rơi xuống đất thì em nghe tiếng câu Hiền kêu anh ơi, em quay lại thì thấy.
Ngọn nó đang bồng bỏng.
Thì lúc ấy em không kịp gì nữa cả, em nghe thấy tiếng nói, tiếng nổ, nó nổ cũng to, thì em thấy nóng rát hết mặt này.
Không chỉ ở tỉnh Vĩnh Phúc, thời gian qua trên địa bàn cả nước xảy ra một số vụ án dùng xăng đốt giết người.
Đây là loại tội phạm rất nguy hiểm, người bị bỏng có thể dẫn đến tử vong hoặc để lại thương tật rất lớn trong cả cuộc đời còn lại.
Cả về thể trạng lẫn tinh thần.
Ở trong cuộc sống thì có thể có rất nhiều mâu thuẫn.
Nhưng mà cơ quan điều tra cũng cảnh báo là khi giải quyết mâu thuẫn thì phải hết sức bình tĩnh và phải kiềm chế.
Giải quyết mâu thuẫn theo đúng quy định của pháp luật và tình cảm ứng xử của con người.
Tuyệt đối không sử dụng xăng dầu để mà thực hiện cái hành vi giải quyết mâu thuẫn.
Vì cái hành vi này nó gây ra một cái nguy hiểm đến tính mạng của con người.
Hoặc là gây ra một cái đau đớn rất là lớn đối với cái người bị hại.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều qua, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chí Tâm.
Sinh năm 1978, trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, 18 năm tù giam.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng.
Vào tháng 6 năm 2011, Nguyễn Chí Tâm là cán bộ phòng tài chính kế hoạch của huyện Châu Phú.
Lợi dụng sự tin tưởng của lãnh đạo và nhiệm vụ được giao.
Từ tháng 11 năm 2011 đến tháng 12 năm 2015.
Tâm đã hướng dẫn người dân nộp tiền mua nền nhà.
Và tự ý thu tiền của 40 người dân tham gia mua 51 nền nhà linh hoạt.
Tại bốn cụm tuyến dân cư vượt lũ trên địa bàn huyện.
Để chiếm đoạt số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền Tâm dùng để tiêu xài cá nhân và sang Campuchia đánh bạc.
Rồi dùng thủ đoạn gian dối, hợp thức hóa hồ sơ để được Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú.
Cấp 24 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Còn lại 27 nền nhà, Tâm chưa kịp làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì đã bị phát hiện.
Đến ngày 1 tháng 7 năm 2016, Tâm bị tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, bản án 18 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Tâm.
Phải có trách nhiệm bồi thường cho các bị hại số tiền trên 2,6 tỷ đồng đã chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào năm 2015 tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Kim Oanh, sinh năm 1970, trú tại thôn Đa Ngưu, xã Tân Tiến, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn đưa thông tin quen biết lãnh đạo các cao cấp trong ngành công an.
Và lợi dụng sự tin tưởng của người khác.
Nguyễn Thị Kim Oanh đã nhận tiền của nhiều người có nhu cầu xin học vào các trường công an.
Xin việc vào ngành công an, sau đó chiếm đoạt.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đề nghị cá nhân nào bị Nguyễn Thị Kim Oanh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên trình báo.
Địa chỉ liên hệ: đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Gặp đồng chí Đặng Quốc Sử, điều tra viên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.

Chiều tối qua, một vụ cháy đã xảy ra ở số nhà 644 đường Lê Thánh Tông, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Chuyên kinh doanh nhựa cao bản và gỗ cũ.
Rồi lan nhanh sang khoảng 5 căn nhà liền kề.
Ngọn lửa bốc cao hàng trăm mét.
Nhận được tin báo, cảnh sát.
Chữa cháy Hải Phòng đã điều động gần 10 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương triển khai tới hiện trường vụ cháy.
Điều đáng lo ngại nhất là đám cháy đã lan rộng sang các căn nhà liền kề.
Nguy hiểm hơn là khi cách hiện trường vụ cháy khoảng 15 mét thì là một cây xăng dầu lớn.
Nguy cơ cháy lan sang cây xăng và xảy ra nổ là rất lớn.
Lãnh đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hải Phòng đã trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng cứu hỏa cô lập ngọn lửa, ngăn chặn đám cháy tiếp tục lan rộng ra xung quanh.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Và nguyên nhân thì đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chương trình An ninh 24 h vào lúc 17 h 30 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin rất đáng chú ý chị vừa cung cấp.
Và chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin mới hơn vào bản tin chiều nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hồng Linh, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Hội, thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m62, khuôn mặt hình thoi, sống mũi gồ gãy, dái tai vuông, trúc.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Phạm Văn Nghĩa sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Quang, xã Yên Lập, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Phạm Cao Huệ sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn An Lão, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo dài 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.